Cứ vào tháng 3, tháng 4 âm lịch hàng năm, ngư dân ở các vùng bãi ngang biển của tỉnh Quảng Nam lại nô nức ra biển thu hoạch ruốc đỏ.
Năm nay ruốc đỏ xuất hiện nhiều luồng với chữ lượng cao.
Nhờ thay đổi cách làm và ngư lưới cụ, bà con ngư dân ở huyện Duy Xuyên, Thăng Bình và thị xã Điện Bàn đã thu nhập được cả chục triệu đồng mỗi ngày từ mùa ruốc biển.
Nên ai nấy cũng phấn khởi sau mùa dịch Covid mười chín.
Trong những ngày qua, cứ 8 giờ sáng, hàng chục chiếc thuyền nan thuyền thúng của bà con ngư dân xã Duy Hải, huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam.
Nối đuôi nhau cập bờ, chở theo đầy ắp những khoang ruốc đỏ.
Theo bà con ngư dân, đã rất lâu rồi ruốc đỏ mới lại xuất hiện ở gần bờ và dày đặc như vậy.
Với việc thay đổi ngư lưới cụ từ 4 giờ sáng đến 12 giờ trưa, ngư dân có thể thu hoạch từ 5 tạ đến 1 tấn ruốc tươi. Chợ trong bờ ốp vô là mình kéo thôi. Năm nay là nhiều hơn vì Một ngàn thì chứ ngàn đây nó cũng được trên tạ thì cũng được mấy mấy triệu. Nhất đây.
Hiện mỗi kg ruốc tươi có giá 15.000 đồng, ruốc khô là 50.000 đồng và được thương lái đến tận nơi để thu mua.
Nên người dân rất phấn khởi, không khí bãi biển luôn tấp nập sau những ngày ảm đạm bởi dịch Covid-19. Đi có nhà là có gần cả 50-70 cây, 100 cây rồi đó. Thu nhập thì bình quân nồm nhiều thì cả năm.
Mỗi ngày mỗi thuyền thúng đánh bắt ruốc biển ở tỉnh Quảng Nam có thu nhập từ 5 triệu đến 15 triệu đồng.
Vì ruốc dễ khô nên chỉ sau hơn 2 giờ phơi nắng, người dân có thể cho vào bao để bán cho thương lái.
Được biết từ đầu năm đến nay, không chỉ có ruốc biển, ngư dân miền biển của tỉnh Quảng Nam còn được mua nhiều loại thủy hải sản khác.
Nên ai nấy cũng phấn khởi sau chuỗi ngày dịch bệnh đầy khó khăn.